Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 115.
Của truyền hình Công an Nhân dân. Thông tin đầu tiên, thông tin cập nhật về áp thấp nhiệt đới. Vào chiều ngày hôm nay mùng 8 tháng 11, áp thấp nhiệt đới đã đi vào Biển Đông. Cụ thể vào hồi 13 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 12,8 độ Vĩ Bắc, 119,8 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 610 km về phía đông đông bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 70 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được 25 đến 30 km, có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 13 h ngày 9 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,5 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 170 km về phía tây bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 11 đến 15 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 112 đến 120 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh. Cảnh.
Báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Thưa quý vị, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam Trần Văn Mẫn cho biết.
Vào sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng tiếp tục triển khai tổ chức tìm kiếm 13 nạn nhân đang mất tích.
Trong vụ sạt núi tại thôn 1 xã Trà Leng sau 2 ngày tạm dừng để tránh bão số 10.
Lực lượng tham gia tìm kiếm trong đợt này gồm Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam, Lữ đoàn Công binh 270 Quân khu 5.
Công an huyện Nam Trà My, Ban chỉ huy quân sự huyện Nam Trà My và lực lượng chức năng xã Trà Leng.
Theo đó, lực lượng chia làm hai mũi tổ chức tìm kiếm trên hai khu vực là sông Leng và lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Trước đó, như ANTV đưa tin, vụ sạt lở đất tại làng Ông Đề, thôn 1, xã Trà Leng vào ngày 28 tháng 10 đã làm 15 ngôi nhà bị vùi lấp.
Người dân bị chết, bị thương và mất tích. Đến nay có 33 người may mắn cứu sống, 9 người chết và 13 người mất tích chưa tìm được.
Những ngày vừa qua, khu vực miền Trung liên tiếp hứng chịu những cơn bão và mưa lũ.
Để tránh thiệt hại về người cũng như tài sản tại những nơi có nguy cơ cao chịu ảnh hưởng do ngập lụt hay sạt lở, lũ quét.
Cơ quan chức năng đã chủ động nắm bắt tình hình và có những phương án di rời người dân đến nơi tránh trú an toàn.
Chính vì thực hiện tốt điều này, nhiều nơi đã không có thiệt hại về người khi xảy ra tình trạng sạt lở, lũ quét.
Hiện nay chính quyền các ngành chức năng đang nỗ lực cùng với người dân nhanh chóng khắc phục hậu quả và sớm ổn định cuộc sống.
Ghi nhận của phóng viên ANTV tại hai xã Sơn Long, Sơn Bua, huyện Sơn Tây của tỉnh Quảng Ngãi. Phương châm là không để bất cứ một người dân nào.
Bão liên tiếp, khu dân cư Măng Rinh ở thôn Măng He, xã Sơn Bua đã xảy ra sạt lở, lũ quét, khiến nhiều ngôi nhà bị cuốn trôi.
Sau nhiều ngày được lực lượng chức năng di rời đến nơi an toàn, bằng sự nỗ lực của các cấp chính quyền, gia đình anh Điền đến nay đã được quay trở lại ngôi nhà của mình.
Các thành viên trong gia đình anh đều an toàn khi trở về nhà. Thế nhưng thiệt hại về nhà cửa là hết sức nặng nề. Là bản thân gia đình chúng tôi đại diện rồi có 6 hộ, người thì không sao, là nhà cửa thì.
Sáu nhà đã trôi đi hết rồi. Công an xã đội cũng sau khi mà khôi phục hậu quả lụt bão, cơn bão số 9 rồi nhiều công an rồi cho công an xã đội rồi vô rồi huyện người ta nhiều đoàn người ta vô rồi vận động tư tưởng rồi cho bà các hộ gia đình thiệt hại rồi để an ủi rồi đi rồi cho an toàn, rồi trong đó là lương thực rồi đưa cho bà con người ta ổn định cuộc sống.
Ngoài gia đình anh Điền, một số hộ dân khác tại đây cũng bắt đầu mang theo đồ đạc.
Quay trở lại nơi sinh sống sau khi được lực lượng chức năng khắc phục khó khăn ban đầu.
Đến thời điểm này thì thời tiết rất là ổn định.
Chúng tôi đã thông báo một số khu dân cư là đảm bảo an toàn.
Họ tiếp tục trở về lại chỗ cũ để người ta tiếp tục ổn định lại cái cuộc sống ban đầu.
Theo như dự báo thời tiết, khu vực miền núi của tỉnh Quảng Ngãi.
Sẽ tiếp tục có thể xảy ra mưa lớn diện rộng trong những ngày tới.
Chính quyền cơ sở cùng các ban ngành chức năng đang khẩn trương ổn định chỗ ở cho người dân.
Đặc biệt chuẩn bị những điểm tranh trú an toàn khi bão lũ về.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng chuyên đi cướp giật tài sản.
Đó là Bùi Nhân Đức sinh năm 1993 và Y Thanh Hưng D 5 sinh năm 1992.
Đều trú ở phường Ia Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Do cần tiền tiêu xài cá nhân nên Đức đã rủ Hưng đi cướp giật tài sản.
Thủ đoạn của hai đối tượng là Đức sẽ dùng xe máy chở Hưng lưu thông trên các tuyến đường.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột để quan sát theo dõi.
Khi thấy những người phụ nữ điều khiển xe máy và đeo túi xách sơ hở thì sẽ cướp giật.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận với thủ đoạn trên đã gây ra 4 vụ cướp giật tài sản.
Của những người phụ nữ điều khiển xe máy đi trên đường.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Văn Sơn, sinh năm 1999, trú tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Phan Thanh Bảo sinh năm 1999, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Về cho gia đình bảo lãnh đối với Nguyễn Văn Quý sinh năm 2006, trú tại xã Mỹ Hội Đông.
Huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi hiếp dâm.
Người dưới 16 tuổi.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng 21 h ngày 1 tháng 11 năm 2020, Sơn cùng Bảo, Quý và bé gái.
Sinh năm 2010, trú tại huyện Chợ Mới, đến phòng trọ nơi Sơn thuê tại ấp Mỹ Hội.
Xã Mỹ Hội Đông, huyện Chợ Mới để uống rượu. Trong lúc uống rượu, Sơn nảy sinh ý định.
Quan hệ tình dục với bé gái. Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, sau khi uống rượu, Sơn rủ bé gái.
Ra khỏi phòng trọ và nói sẽ cho tiền chơi game nếu đồng ý.
Cả nhóm đi ra khỏi nhà trọ, khi đến khu vực đất trống vắng người qua lại, Sơn đưa cho bé.
Đồng rồi thực hiện hành vi giao cấu với bé. Thực hiện xong, Sơn vừa đi ra thì Quý và Bảo.
Lần lượt thay nhau đi vào thực hiện hành vi giao cấu với bé. Sau đó cả nhóm quay về phòng trọ.
Của Sơn ngủ. Đến khoảng 18 h ngày 2 tháng 11, nhận thấy hành vi của mình là vi phạm pháp luật nên Sơn.
Cùng Bảo và Quý đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật ngày hôm.
Nay, cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.